Cho rằng thờ tự là chốn linh thiêng nên kẻ gian không dám mạo phạm. Điều đó càng khiến cho các đối tượng trộm cắp hoạt động dễ dàng hơn. Vì vậy, ngoài việc gia cố cơ sở vật chất, các cơ sở thờ tự cũng cần nghiên cứu phương án bố trí bảo vệ hoặc vệ sĩ chuyên nghiệp để đảm bảo an toàn. Đe dọa, hành hung anh Nguyễn Văn Biển sinh năm 1976 đang thu gom phế liệu tại công trình xây dựng dự án khu du lịch quốc tế Đồi Rồng. Hai đối tượng là Phùng Hữu Mạnh sinh năm 1990 và Đỗ Văn Thắng sinh năm 1989 đã bị khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai thường thu gom phế liệu là gỗ vụn của các công trình xây dựng dự án khu du lịch quốc tế Đồi Rồng để bán kiếm lời. Tuy nhiên, trong quá trình thu gom phế liệu, hai đối tượng này thường xuyên đe dọa, đánh và ngăn cấm, hành xử côn đồ hung hãn, đe dọa công nhân, gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong nhân dân trên địa bàn. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng La Thị Thêm, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, Minh Hạ, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m52 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Vừ Thị Sư, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m40 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vàng Văn Ánh.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Cù Hà, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 2 cm sau cánh mũi trái.
Dù với cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.